Mới đây, ông LVP sinh năm 1968 ở tổ dân phố 11C, phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Bảo vệ bệnh viện đa khoa tỉnh Bắc Cạn, bị ngã từ tầng 7 xuống lan can tầng 3 tử vong.
Trong lúc tìm cách khuyên can đưa bệnh nhân trầm cảm có ý định chấm dứt cuộc sống vào khu vực an toàn.
Ông Ngô Văn Vi, tổ trưởng tổ dân phố 11C thông tin về gia cảnh ông P, có vợ là bà LTD, sinh năm 1965 và hai con gái.
Vợ ông P là giáo viên đã nghỉ hưu.
Con gái đầu ra trường làm việc ở Hà Nội, cô con gái sau đang học đại học năm thứ.
Theo ông Vi, gia đình ông P chuyển từ huyện Chợ Đồn về thành phố Bắc Kạn sinh sống khoảng 3 năm nay.
Ông P mới xin làm bảo vệ ở bệnh viện đa khoa tỉnh được hơn một năm thì xảy ra sự việc.
Trước đó, ông P làm nghề tự do, không có công ăn việc làm ổn định, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng theo ông Vi, mới đây, ông P có hỏi tôi về việc vay tiền ngân hàng, lấy tiền nuôi con gái thứ hai ăn học.
Thấy hoàn cảnh khó khăn, ông có hướng dẫn cho người này thủ tục vay.
Vợ ông P nghỉ hưu, chỉ ở nhà làm nội trợ.
Hơn một năm nay, ông P xin được việc làm và Tết vừa qua được thưởng hơn chục triệu.
Ông ấy rất vui mừng, sắm Tết cũng chu tất.
Chứ từ khi về đây, gia đình ông P vô cùng cực khổ.
Theo ông Vi, ông P sống rất nghĩa hiệp, được mọi người quý mến.
Dù không có điều kiện kinh tế, nhưng ai gặp khó khăn, ông ấy cũng giúp.
Không có tiền, ông ấy chung tay bằng sức lực, ngày công lao động.
Nghe tin ông P tử vong, mọi người vô cùng bất ngờ.
Ai cũng tiếc thương người đàn ông nhiệt tình trong công việc.
Sống nghĩa tình với xóm giềng, nhưng lại văn số đến thế.
Nhằm chia sẻ mất mát với gia đình ông P.
Ông Ngô Văn Vi cùng bà con lối xóm đã đến thắp hương, thăm hỏi, chia buồn cùng gia đình nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Cạn.
Bệnh nhân PVM, địa chỉ thường trú tại tổ 11C, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Cạn.
Nhập viện ngày 1 tháng 3 năm 2024 tại khoa tâm thần kinh, chẩn đoán ban đầu là bệnh trầm cảm.
Lúc 7 h 30 phút ngày 2 tháng 3 năm 2024.
Ông Nguyễn Đình Viện.
Là bác sĩ trưởng khoa tâm thần kinh thực hiện thăm khám bệnh nhân.
Và phát hiện bệnh nhân không có mặt tại phòng điều trị.
Khoa đã báo cho bảo vệ bệnh viện tìm.
Khoảng 10 giờ 20 phút, phát hiện bệnh nhân PVM ở ban công ngoài tầng 7, nhà B.
Sau đó, ông LVP, bảo vệ, đã thực hiện các biện pháp bảo vệ an toàn cho bệnh nhân.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, khoảng 10 giờ 40 phút.
Ông P bị ngã từ lan can tầng 7 nhà B xuống tầng 3 nhà B tử vong.
Dù lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Bắc Cạn đã tìm cách để đưa bệnh nhân PVM vào khu vực an toàn.
Nhưng nam bệnh nhân M tiếp tục đứng tại lan can.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, bệnh nhân PVM nhảy từ tầng 7 xuống sân bệnh viện.
Điểm rơi của bệnh nhân nằm ngoài phao hơi cứu hộ, tử vong ngay sau đó.
Ngày 3 tháng 3, ông Hoàng Xuân Sơn, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn thông tin.
Bà lãnh đạo bệnh viện cùng với công đoàn bệnh viện đã đến thăm hỏi.
Động viên thân nhân bảo vệ LVP, sinh năm 1968, hiện trú tại thành phố Bắc Cạn.
Ngay trong tối ngày hai tháng ba.
Vị này cho hay, trước mắt hỗ trợ gia đình số tiền 5 triệu đồng.
Cùng với đó, đơn vị sẽ xử lý chu toàn những quyền lợi của người lao động.
Bệnh viện đang phối hợp với sở y tế, ngành chức năng để có những đề xuất khen thưởng.
Truy tặng phù hợp cho những hành động dũng cảm, hết mình nhằm bảo vệ an toàn cho bệnh nhân.
Tin về sự ra đi của ông P khiến cho mọi người trong tổ dân phố không khỏi ngỡ ngàng.
Ai nấy đều cảm thấy mất mát trước sự ra đi của một người đàn ông luôn tận tâm với công việc.
Và có mối quan hệ thân thiết, nhân ái với mọi người trong xóm, dù cuộc đời ông quá ngắn ngủi.
Ngày 1 tháng 3 vừa qua, mạng xã hội xôn xao trước chia sẻ người mẹ.
Nghi ôm ba con nhỏ, gieo mình xuống cầu Đông Trù, Long Biên, Hà Nội.
Chấm dứt cuộc sống, thu hút sự quan tâm chú ý đặc biệt từ phía dư luận.
Hàng chục cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hà Nội được huy động tìm kiếm trên sông suốt nhiều giờ.
Tuy nhiên sau đó, theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thượng Thanh, Long Biên.
Người phụ nữ giàn dựng hiện trường, bốn mẹ con vẫn bình an tại nhà.
Vậy với hành vi tạo dựng hiện trường giả.
Người phụ nữ này có thể đối diện với mức án nào trước pháp luật?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo luật sư, dù hành vi chưa thực hiện, hậu quả chưa xảy ra.
Song nếu cơ quan chức năng xác định được người mẹ này có hành vi đe dọa sát hại con.
Đe dọa mang con đi làm điều dại dột, khiến những đứa trẻ và người thân lo sợ.
Thì người mẹ có thể phải đối diện với tội đe dọa sát hại người.
Trước thông tin của vụ việc, nhiều người thở phào vì tính mạng bốn mẹ con không gặp nguy hiểm.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến bức xúc lên án hành động bồng bột.
Thiếu suy nghĩ của người mẹ đã khiến nhiều người lo lắng.
Đặc biệt, lực lượng chức năng phải vất vả tìm kiếm nhiều giờ giữa trời giá rét.
Cộng đồng mạng cho rằng cần phải xử lý người phụ nữ đã gây hoang mang dư luận.
Theo dõi vụ việc, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Đây là vụ việc không đáng có, sẽ là bài học rút kinh nghiệm cho nhiều người.
Khi đưa tin sai sự thật, gây lo lắng cho các thành viên trong gia đình.
Và làm ảnh hưởng đến việc thực hiện nhiệm vụ, công vụ.
Gây mất thời gian và công sức của cán bộ, cơ quan chức năng.
Theo luật sư, tự chấm dứt cuộc sống bản thân có thể không phải chịu chế tài của pháp luật.
Nhưng nếu mang con đi làm điều dại dột, sát hại con, thì đó là hành vi vi phạm pháp luật, là hành vi đoạt mạng người.
Và người thực hiện hành vi sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
với chế tài có thể cao nhất là tử hình nếu còn sống.
Luật sư Đặng Văn Cường nêu quan điểm.
Nếu vì mâu thuẫn vợ chồng mà đe dọa sát hại con.
Mang con đi chấm dứt cuộc sống, khiến cho những đứa con.
Và những người thân trong gia đình lo sợ sự việc có thể xảy ra.
Thì có thể truy cứu trách nhiệm hình sự người đe dọa đó.
Về tội đe dọa sát hại người, mặc dù hành vi chưa thực hiện, hậu quả chưa xảy ra.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp phân tích.
Điều 133 Bộ luật Hình sự quy định về tội đe dọa sát hại người như sau.
Người nào đe dọa đoạt mạng người, nếu có căn cứ làm người bị đe dọa lo sợ rằng.
Việc đe dọa này sẽ được thực hiện.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Đối với hai người trở lên, đối với người dưới 16 tuổi.
Ngoài ra, hành vi xúi giục hoặc giúp cho người khác tự kết liễu.
Xúi giục người khác chấm dứt cuộc đời cũng là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Người thực hiện hành vi này sẽ bị xử lý hình sự về tội xúi giục người khác quyên sinh.
Nếu hậu quả tử vong xảy ra, khung hình phạt cho tội danh này lên tới 7 năm tù.
Theo ông Cường, trường hợp hành vi thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm của các tội danh này.
Thì sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự đối với người đã có hành vi đe dọa sát hại người.
Sát hại con hoặc xúi giục con tự chấm dứt mạng sống.
Nếu kết quả xác minh cho thấy không có hành vi đe dọa sát hại người, xúi giục hoặc giúp đỡ người khác tự sát.
Thì vẫn có thể xử lý về hành vi đưa thông tin sai sự thật bằng chế tài hành chính.
Cụ thể, hành vi đưa thông tin sai sự thật về việc chấm dứt cuộc sống sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính.
Theo quy định tại Nghị định 144/2021 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Theo quy định tại điểm c khoảng 3 điều 7 Nghị định 144/2021 NDCP.
Thì hành vi báo thông tin giả đến cơ quan có thẩm quyền có thể bị phạt đến 3 triệu đồng.
Với hành vi đưa thông tin giả mạo sai sự thật lên không gian mạng.
Thì người thực hiện hành vi có thể bị phạt từ 5 triệu đến 10 triệu đồng.
Theo quy định tại Điều 101, Nghị định số 15 2020 NDCP.
Cơ quan chức năng sẽ làm rõ trong vụ việc này có hành vi đưa thông tin sai sự thật hay không.
Ai là người đưa và phương thức đưa thông tin sai sự thật như thế nào để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy, hành vi giận cá chém thớt vì mâu thuẫn mà mang con đi làm điều dại dột.
Là hành vi vi phạm pháp luật và rất đáng lên án.
Cho dù đó chỉ là ý định, suy nghĩ trong đầu.
Thì suy nghĩ này cũng phải loại bỏ để đảm bảo duy trì hạnh phúc gia đình.
Bảo vệ tính mạng cho những người thân trong gia đình.
Quay trở lại vụ việc mới đây xảy ra ở Bắc Kạn.
Một lần nữa, xin được chia sẻ nỗi buồn của gia đình nạn nhân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.